Hôm nay là ngày cuối cùng của năm 2016. Vào thời điểm này, khi chúng ta chỉ còn cách năm mới 2017 vài giờ đồng hồ.
Chúng ta hãy cùng dành thời gian nhìn lại một năm sắp qua với nhiều sự kiện trọng đại đã diễn ra.
Năm nay, đất nước ta tưng bừng phấn khởi với thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Thành công của bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2001.
Bên cạnh đó, vượt qua nhiều khó khăn, nền kinh tế nước ta đã tiếp tục tăng trưởng khá.
Thể thao, văn hóa đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Tuy vậy cũng còn có nhiều việc cần phải chấn chỉnh và làm tốt hơn trong năm 2017 và các năm tiếp theo.
Sau đây chúng tôi kính mời quý vị và các bạn hãy cùng điểm lại 10 sự kiện chính trị, kinh tế, xã hội nổi bật của nước ta.
Diễn ra trong năm 2016 do truyền hình Nhân dân lựa chọn.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, kỳ cương, đổi mới.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng đã diễn ra từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 1 năm 2016 tại Hà Nội.
Dự đại hội có 1.510 đại biểu, thay mặt cho hơn 4,5 triệu đảng viên toàn đảng.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 gồm 200 đồng chí.
Trong đó có 180 ủy viên chính thức, 20 ủy viên dự khuyết.
Ban chấp hành Trung ương khóa 12 đã họp hội nghị lần thứ nhất.
Thống nhất rất cao bầu đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Tái cử làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đọc diễn văn bế mạc đại hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Nhận thức sâu sắc sứ mệnh và trọng trách trước đất nước, dân tộc.
Đại hội khẳng định quyết tâm tiếp tục tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực trí tuệ, phẩm chất và đạo đức cách mạng.
Làm cho Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh, củng cố vững chắc niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
cuộc bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười bốn và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Được tổ chức vào ngày 22 tháng 5 năm 2016, sau thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Cuộc bầu cử đã diễn ra trong không khí dân chủ, đúng pháp luật, an toàn, tiết kiệm, thực sự là ngày hội lớn của toàn dân.
Hơn 65 triệu cử tri trên khắp mọi miền đất nước đã sáng suốt lựa chọn 494 đại biểu Quốc hội và 321.392 đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Thành công của cuộc bầu cử đã tạo tiền đề cho việc kiện toàn tổ chức, nhân sự bộ máy nhà nước, tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân.
Do dân vì dân, với quyết tâm xây dựng một chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động, phục vụ.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 diễn ra từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 7.
Với đa số phiếu tán thành, Quốc hội đã bầu đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân giữ chức vụ Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Trần Đại Quang giữ chức vụ Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc giữ chức vụ Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2016 là năm công tác đối ngoại đã được đẩy mạnh.
Với việc triển khai thành công nhiều chuyến thăm ngoại giao song phương quan trọng của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lần đầu tiên trong hai nhiệm kỳ, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam hồi tháng 5.
Nhằm củng cố chính sách xoay trục sang châu Á.
Và rất nhiều vị nguyên thủ khác đã thăm chính thức Việt Nam.
Việt Nam cũng rất tích cực tham gia các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đăng cai tổ chức thành công các hội nghị cấp cao ACMECS 7, CLMV 8, WEF Mekong.
Các hoạt động này đã khẳng định chính sách đối ngoại nhất quán và quyết tâm hội nhập quốc tế sâu rộng, toàn diện.
Góp phần tiếp tục duy trì môi trường hòa bình, ổn định, tạo thuận lợi cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm qua, nhiều vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng được đưa ra xét xử.
Nhiều sai phạm trong công tác cán bộ được đưa ra ánh sáng.
Nhiều cán bộ cấp cao bị kỷ luật.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ đã được ban hành và bắt đầu được triển khai thực hiện.
Bằng nhiều biện pháp cụ thể, quyết liệt, nhận được sự đồng tình hưởng ứng của đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Năm 2016, vi phạm xả thải của công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Đã gây ô nhiễm nghiêm trọng môi trường biển từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Gây hậu quả nặng nề đối với sản xuất và đời sống của người dân.
Các cơ quan, ban ngành, địa phương liên quan đã quyết liệt vào cuộc, xử lý nghiêm các sai phạm, khắc phục hậu quả, hỗ trợ người dân.
Và buộc Formosa đền bù thiệt hại.
Rét đậm rét hại trên diện rộng ở miền núi phía Bắc.
Mưa lũ ngập lụt nghiêm trọng ở miền Trung, khô hạn ở Tây Nguyên.
Và xâm nhập mặn chưa từng có ở đồng bằng sông Cửu Long do biến đổi khí hậu và tác động tiêu cực của con người.
Đã ảnh hưởng nặng nề tới sản xuất, đời sống của người dân trong năm 2015.
Năm 2016, thiên tai đã làm cho nước ta thiệt hại khoảng 1,7 tỷ đô la Mỹ, gần 1% GDP.
Trong khó khăn, các cấp các ngành và cả cộng đồng đã chung tay hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại do thiên tai.
Sớm ổn định đời sống, chuyển đổi mô hình sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bất chấp những khó khăn do hạn hán, xâm nhập mặn.
Sự cố môi trường biển miền Trung và tác động bất lợi từ kinh tế thế giới.
Với sự chỉ đạo, điều hành quyết liệt của chính phủ, sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Và sự vào cuộc của cộng đồng doanh nghiệp.
Nền kinh tế năm 2016 tiếp tục tăng trưởng khá, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Tốc độ tăng trưởng GDP năm 2016 tăng 6,2.
Tuy không đạt mục tiêu 6,7.
Song mức tăng chỉ số giá tiêu dùng CPI đã được giữ ở mức thấp hơn so với kế hoạch.
CPI chỉ tăng 4,7.
Tính bình quân năm 2016, chỉ số giá cao hơn năm ngoái 2,6.
Đều thấp hơn so với giới hạn 5% được phê duyệt.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cũng được bảo đảm.
Dự trữ ngoại hối đạt 41 tỷ đô la, mức cao nhất từ trước đến nay.
Môi trường kinh doanh chuyển biến rõ rệt, khu vực kinh tế tư nhân khởi sắc.
Lần đầu tiên trong lịch sử, có trên 110 doanh nghiệp thành lập mới.
Cũng lần đầu tiên, du lịch Việt Nam đón 10 triệu lượt khách quốc tế trong năm 2015.
Tăng 25% so với năm 2007.
Đạt kỷ lục cả về lượng khách và mức tăng tuyệt đối trong một năm.
Đồng thời, ngành du lịch đã phục vụ 62 triệu lượt khách nội địa.
Tổng thu toàn ngành đạt 400.000 tỷ.
Đây là dấu mốc quan trọng trong tiến trình phát triển của du lịch Việt Nam.
Hướng tới mục tiêu trở thành điểm đến hàng đầu khu vực.
Và là một ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Bên cạnh những thông tin vui, vẫn còn đó những thông tin dù không muốn vẫn phải nhắc đến.
Theo báo cáo của các cơ quan chức năng năm 2016.
Cả nước đã xảy ra hơn 3 vụ cháy nổ, làm khoảng 100 người thiệt mạng.
Thiệt hại về tài sản giá trị ước tính trên 1.200 tỷ đồng.
Những vụ cháy nổ nghiêm trọng có thể kể đến như cháy kho hóa chất 5.000 m hai.
Tại Bình Dương vào ngày 16 tháng 3 năm 2016.
Vụ nổ tại khu đô thị Văn Phú, Hà Đông, Hà Nội ngày 19 tháng 3 năm 2016.
Cháy quán karaoke tại số 68 Trần Thái Tông, Cầu Giấy, Hà Nội, ngày 1 tháng 11 năm 2016.
Điều này dóng lên hồi chuông báo động về công tác phòng cháy chữa cháy của các cơ sở, doanh nghiệp cũng như của người dân.
Về phía các cơ quan chức năng, đây là lúc cần phải nghiêm khắc giả soát, chấn chỉnh.
Và tăng cường hơn nữa trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy và quản lý bom mìn, vật liệu nổ.
Tại Olympic Rio 2016, xạ thủ Hoàng Xuân Vinh xuất sắc giành huy chương vàng nội dung súng ngắn hơi 10 m nam.
Huy chương bạc nội dung 50 m súng ngắn tự chọn nam.
Lập kỷ lục Thế vận hội bài bắn chung kết nội dung súng ngắn hơi 10 m nam với thành tích 202,5 điểm.
Tại Thế vận hội mùa hè dành cho người khuyết tật Paralympic.
Vận động viên Lê Văn Công đã giành huy chương vàng.
Đồng thời phá kỷ lục Paralympic và kỷ lục thế giới hạng cân 49 kg nam môn.
Đây là những tấm huy chương vàng đầu tiên và cũng là thành tích cao nhất.
Của thể thao Việt Nam tại các kỳ Olympic và Paralympic đã tham dự.